Thưa quý vị, hôm qua 2 tháng 3, Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can, quyết định bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường.
Đăng kiểm viên Trung tâm Đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa 7901S và Nguyễn Văn Phiêu, chủ nhiệm Hợp tác xã Vận tải Hòa Bình, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trước đó cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa.
Chiều ngày 2 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tống đạt các quyết định trên đến các bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố bị can và quyết định bắt tạm giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cũng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can.
Qua khám xét, cơ quan điều tra tiến hành tạm giữ nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Theo điều tra, Hợp tác xã Vận tải Hòa Bình là cơ sở duy nhất tại tỉnh Khánh Hòa.
Có chức năng sửa chữa, thiết kế, thi công cải tạo các phương tiện cơ giới đường bộ theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thực tế gara của đơn vị này từ năm 2018 cho đến nay không còn hoạt động.
Để thực hiện việc cấp đăng kiểm cho các phương tiện cơ giới cải tạo với chức năng và nhiệm vụ được giao.
Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu đã cấu kết cùng nhau.
Nhiều lần nhận tiền của nhiều chủ xe cơ giới để thực hiện các hành vi nhằm hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô.
Để từ đó Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Khánh Hòa cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường cho xe cơ giới cải tạo và sau đó đưa vào kiểm định cho phù hợp với thiết kế cải tạo.
Công an tỉnh Khánh Hòa xác định từ tháng 10 năm 2019 cho đến tháng 1 năm 2020.
Nguyễn Văn Phiêu và Nguyễn Hữu Trường đã nhận 109 triệu đồng của năm chủ phương tiện.
Để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo cho 8 xe ô tô.
Vụ việc đang tiếp tục được công an tỉnh Khánh Hòa điều tra mở rộng.
Vào đêm qua 2 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì.
Phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ và công an thành phố Biên Hòa.
Truy lùng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, 30 tuổi, thường trú tại xã Tấn Hưng, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Đây là đối tượng đã trực tiếp ra tay sát hại chị Trần Thị Thanh Huyền, 48 tuổi, quê thành phố Đà Nẵng.
Tạm trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để cướp tài sản.
Cùng bị bắt với Nghĩa còn có đối tượng Phan Văn Trung, 23 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Trước đó vào trưa ngày 1 tháng 3, Nghĩa điều khiển xe mô tô chở tên Trung là bạn sống lang thang.
Tại khu vực công viên Quảng trường Sáng Tạo, phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đến gần nơi nạn nhân tạm trú rồi thả Trung xuống uống cà phê, còn Nghĩa điều khiển xe mô tô vào nhà nạn nhân.
Tại đây, Nghĩa đòi tiền cho nạn nhân mượn trước đó không được nên lợi dụng lúc nạn nhân úp mặt xuống giường.
Đã ra tay sát hại nạn nhân.
Tiếp đó Nghĩa lột đôi bông tai.
Hai điện thoại di động của nạn nhân rồi khóa cửa lại, chở Trung về chợ Thủ Đức mua đồ nhậu.
Sau đó Nghĩa tự chạy xe đến hồ nước gần đó đốt bộ đồ đã mặc khi gây án.
Đồng thời vứt con dao và khẩu súng xuống hồ nước.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nghĩa đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Dùng súng bắn nhau để trả thù, hành vi manh động liều lĩnh ngay giữa nội thành thành phố Quy Nhơn.
Giữa ban ngày khiến cho nhiều người dân hoảng loạn.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân về vụ việc.
Công an tỉnh Bình Định đã nhanh chóng điều tra, bắt giữ các đối tượng manh động.
Ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Sáng 28 tháng 2 đã xảy ra một vụ nổ súng tại khu vực ngã tư giao nhau giữa đường Trần Hưng Đạo.
Và đường Phan Đình Phùng thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn.
Theo người dân, thời điểm trên có hai người đi trên một xe máy.
Dùng một vật giống khẩu súng bắn về phía một người đi xe máy khác.
Vụ việc tuy không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến người dân xung quanh hoảng sợ.
Vì hành vi manh động và liều lĩnh của các đối tượng.
Sau khi phân tích các cái dữ liệu, các cái tình hình.
Là đến khoảng 11 giờ 30 phút chúng tôi xác định được các đối tượng tham gia cái vụ bánh này.
Chúng tôi đã quyết liệt để truy tìm các đối tượng.
Và trong cái thời gian sớm nhất chúng tôi đã triệu tập và tổ chức công tác đấu tranh.
Để bắt giữ ba cái đối tượng.
Sau gần 10 giờ gây ra vụ nổ súng, ba đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Gồm Nguyễn Duy Khương sinh năm 1988, Nguyễn Thành Quý sinh năm 1990.
Cùng chú tại huyện Tuy Phước và Trần Công Sĩ, sinh năm 1992, chú thành phố Quy Nhơn.
Theo kết quả điều tra, Quý trực tiếp chở Khương ngồi phía sau xe máy.
Để Khương dùng súng bắn trả thù Trần Công Sĩ do có mâu thuẫn trước đó.
Đối tượng Sĩ sau đó dùng súng bắn trả.
Khương và Sĩ là hai đối tượng đã có nhiều tiền án và nghiện ma túy.
Về các cái khẩu súng bắn thì riêng là đối tượng Trần Công Sĩ thì sử dụng một cái khẩu súng pháo.
Cái súng thứ hai là cái súng của đối tượng Nguyễn Duy Khương để dùng.
Bước đầu là đối tượng khai nhận là loại súng bi.
Các đối tượng này rất liều lĩnh, rất manh động và xem thường pháp luật.
Cho nên quan điểm của cơ quan cảnh sát điều tra là phải xử.
Lý thật nghiêm, có nghĩa là chúng tôi đã tích cực, đã bắt cho bằng được các đối tượng này.
Để sau này xử lý cho nó nghiêm theo quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục củng cố hồ sơ vụ án.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hôm nay mùng 3 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Cho biết đã bắt quả tang ba học sinh mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Bạch Thanh Đại sinh năm 2005, Tạ Ngọc Thiết sinh năm 2006.
Cùng chú tại xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh và Đỗ Kim Bảo Phúc sinh năm 2006, chú thành phố Quảng Ngãi.
Cả ba đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm bị bắt, qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một bọc giấy màu trắng.
bên trong có trái phép chất ma túy
Năm viên nén màu xám và một túi ni lông màu trắng bên trong có chứa chất rắn màu trắng.
Cả ba đối tượng khai là thuốc lắc và ma túy dạng khay.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Có hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hai đối tượng là Đinh Quốc Trưởng, 25 tuổi, quê ở Ninh Bình.
Và Châu Trí Quang, 19 tuổi, quê ở An Giang.
Đã bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra làm rõ.
Tại nơi ở của hai đối tượng, cơ quan công an thu giữ rất nhiều con dấu.
Mộc giả của các cơ quan tổ chức.
Bên cạnh đó còn nhiều giấy tờ bằng được làm giả chưa kịp giao cho người dân đặt làm.
Trưởng là người trực tiếp làm giả giấy tờ rồi thuê Quang đi giao hàng.
Trước đó, nhận được tin báo của người dân về việc có người làm giả giấy tờ.
Nên công an phường Phú Tân phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Dầu Một.
Điều tra và bắt giữ được cả.

La mắng do làm mất túi xách bên trong có số tiền lớn.
Một phụ nữ trú tại xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đã đến cơ quan công an trình báo tin giả rằng bản thân bị cướp giật tài sản.
Hành vi báo tin giả trên đã bị cơ quan công an hoàn tất hồ sơ.
Để xử phạt hành chính theo đúng quy định của pháp luật.
Theo đó, vào khoảng 17 h ngày 27 tháng 2, Lương Thị Tiên sinh năm 1990.
Chú xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đến công an phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai trình báo về việc bị cướp giật tài sản.
Theo lời trình bày của Tiên, vào khoảng 13 h ngày 27 tháng 2.
Khi đang điều khiển xe máy trên đường để đi làm.
Thì bị hai đối tượng lạ mặt chạy xe máy từ phía sau áp sát và giật chiếc túi xách.
Bên trong có 80 triệu, một chiếc lắc, hai chiếc nhẫn, tổng trọng lượng là 7 chỉ vàng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã xuống hiện trường để điều tra.
Tuy nhiên không có dấu hiệu xảy ra cướp giật tài sản như lời Tiên trình báo.
Làm việc tại cơ quan công an, Tiên khai nhận việc báo tin giả mình bị cướp giật tài sản.
Là do lo sợ bị gia đình mắng khi làm mất tiền và tài sản.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
tiểu mục tài sản
kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục tài sản
Tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thị, thôn 5.
Xã Hà Vinh, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Còn liên quan đến tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Hạnh Minh sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại 19/67/5 Nguyễn Văn Cừ.
Phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Văn Anh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 26 trên 92 Nguyễn Sơn.
Phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.